Cùng các tác phẩm ca ngợi quê hương đất nước, truyền thống anh hùng của Công an Nhân dân trong suốt 78 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo các đơn vị, các đồng chí tướng lĩnh, cán bộ, chiến sĩ công an và gia đình cán bộ chiến sĩ.
Cùng với đông đảo nhân dân thủ đô đã đến dự.
Đây là đêm nhạc nằm trong chuỗi 3 chương trình nghệ thuật đặc biệt do Bộ Công an tổ chức.
Tại nhà hát Hồ Gươm, chương trình đã thu hút rất đông các khán giả đến thưởng thức.
Các tác phẩm âm nhạc được dàn dựng phối khí hoàn toàn mới qua phần biểu diễn của các nghệ sĩ.
Dàn nhạc kèn, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân mang tới những cảm xúc rất đặc biệt cho tất cả khán giả.
Có thể nói là nếu như mà khi mà nhắc tới nhà hát.
Thì người ta hay nghĩ tới đó là thánh đường của giới nghệ thuật.
Thế còn nếu như mà nói đến ngành công an thì người ta nói đến kỷ cương này, kỷ luật này.
Rất là cứng rắn và nghiêm túc. Thế nhưng mà thông qua những cái buổi hòa nhạc.
Và những cái buổi diễn như thế này thật sự là tôi thấy là có lẽ người dân đã cảm nhận được.
Một cái sự mới mẻ, một sự gần gũi của các anh chị chiến sĩ công an.
Và đem đến một cái bầu không khí, không gian nghệ thuật thật sự rất là ấn tượng.
Đây là lần đầu tiên mình được thưởng thức một chương trình nghệ thuật.
Phải nói là với một nội dung.
Rất là chất lượng với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng, tài năng.
Ở một nhà hát, mình được biết là lần đầu tiên Việt Nam có một nhà hát.
Đạt tiêu chuẩn quốc tế như thế này thì phải nói là rất là ấn tượng.
Và mình cũng tin rằng là nhà hát Hồ Gươm chắc chắn sẽ trở thành một cái điểm đến rất lý tưởng.
Dành cho những người yêu nghệ thuật không chỉ ở thủ đô Hà Nội mà còn của bạn bè quốc tế.
Và đặc biệt, các tác phẩm về đề tài người chiến sĩ công an nhân dân như.
Chúng tôi là người chiến sĩ công an Việt Nam.
Người chiến sĩ ấy, biết ơn chị Võ Thị Sáu qua phần biểu diễn của các nghệ sĩ.
Đến từ Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân, Dàn nhạc Giao hưởng Hà Nội.
Đã mang tới những âm hưởng hào hùng và tự hào trong suốt chặng đường 78 năm.
Xây dựng trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Chương trình này thì cũng được ấp ủ tâm huyết cả một cái ekip làm việc.
Rất là chuyên nghiệp từ tất cả các khâu, từ phối khí, dàn dựng cũng như là.
chuyển tài tất cả các khâu
Tác phẩm này thì khi mà trực tiếp mà để tập luyện thì là nó rơi vào gần 2 tháng.
Tất cả các tác phẩm khi được nâng tầm lên tác phẩm bác học nhưng nó cũng rất là gắn liền với đời sống của nhân dân.
Cùng với những tác phẩm về quê hương đất nước, con người Việt Nam, đêm diễn Vang mãi bản hùng ca.
Đã trình diễn những tác phẩm âm nhạc nổi tiếng thế giới qua phần biểu diễn của nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy.
Dàn nhạc Giao hưởng Hà Nội.
Chỉ huy dàn nhạc, nhạc trưởng Trần Nhật Minh.
Không chỉ hấp dẫn bởi những nhạc mục được lựa chọn khắt khe dưới sự trình diễn của những nghệ sĩ tên tuổi thế giới.
Chương trình đã đem tới một trải nghiệm đặc biệt ấn tượng cho khán giả thưởng thức âm nhạc.
Trong không gian nghệ thuật đẳng cấp với hệ thống âm thanh hiện đại bậc nhất thế giới của nhà hát Hồ Gươm.
Chương trình chúng tôi xây dựng ở đây là cũng để tôn vinh.
Thứ nhất là tôn vinh ngành, chọn ra những tác phẩm tiêu biểu nhưng mà lại là mới hoàn toàn.
Và phần 2 thì có thể nói là một lễ hội festival nghệ thuật.
Chúng tôi chọn những tác phẩm mà nó rất là khí thế, nó đúng với tinh thần sức mạnh đi đầu kỷ niệm của ngành công an.
Ba đêm diễn với sự góp mặt của nhiều nghệ sĩ lớn trong nước và quốc tế đã đưa đông đảo công chúng.
Được thưởng thức những giai điệu nhạc giao hưởng bất hủ bằng hệ thống âm thanh tầm cỡ thế giới.
Qua đó đánh dấu bước tiến mới trong hành trình thăng hoa của nền nghệ thuật thủ đô.
Âm vang từ nhà hát Hồ Gươm.
Sẽ là nền tảng để tiếp tục có thêm các chương trình nghệ thuật quốc tế đẳng cấp hơn nữa.
Xứng tầm với viên ngọc mới của thủ đô.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an đã diễn ra trong tuần.
Đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh An Giang.
Nhân dịp kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng biểu dương, chúc mừng những kết quả trên các mặt công tác của lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Công an tỉnh An Giang nói riêng thời gian qua.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tin tưởng với quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt.
Lực lượng Công an Nhân dân nói chung và Công an tỉnh An Giang sẽ hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Chung sức xây dựng đất nước ngày càng phát triển.
Tới dự đại hội thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam diễn ra trong tuần.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính trân trọng chuyển lời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng sự ra đời của Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, sự ra đời của Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam đã thể hiện sự quan tâm.
Tạo điều kiện chăm lo của Đảng, Nhà nước đối với lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Đối với đội ngũ cựu cán bộ công an nói riêng.
Với phương châm cựu mà không cũ, cựu mà không bảo thủ.
Thủ tướng yêu cầu hội cần có các phương pháp linh hoạt, sáng tạo để hoạt động của hội thiết thực, hiệu quả.
Trân trọng cảm ơn tình cảm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, của Thủ tướng dành cho cựu công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi cán bộ hội viên phát huy phẩm chất cao đẹp công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, góp phần đóng góp công sức vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tối ngày 17 tháng 8, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự chương trình hòa nhạc giao hưởng với chủ đề Đất nước niềm vui tại nhà hát Hồ Gươm, Hà Nội.
Chương trình hòa nhạc gồm hai phần.
Phần 1 biểu diễn các tác phẩm âm nhạc về quê hương đất nước, ca ngợi Đảng, Bác Hồ.
Phần 2, biểu diễn một số tác phẩm đỉnh cao của thế giới.
Chương trình nghệ thuật nằm trong chuỗi các hoạt động nhân dịp kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân 19 tháng
Trong khuôn khổ chương trình phiên họp thứ 25 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra trong tuần.
Với tỷ lệ 100% tán thành, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua dự thảo nghị quyết sửa đổi bổ sung một số điều của nghị quyết số.
657/2019 quy định cụ thể chức vụ, chức danh của sĩ quan Công an Nhân dân có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng, thiếu tướng.
chưa được quy định trong Luật Công an Nhân dân năm 2018.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Mục đích của việc sửa đổi nhằm hoàn thiện cơ sở pháp lý về cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng.
Để thực hiện phong thăng cấp bậc hàm Thiếu tướng Công an Nhân dân, bảo đảm sự đồng bộ, thống nhất trong luật Công an Nhân dân.
Thể chế hóa quan điểm của Đảng về xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Giải trình về một số vấn đề liên quan đến dự án luật căn cước công dân sửa đổi tại Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho rằng.
Thẻ căn cước bản chất là xác định định dạng cá nhân của con người, xác định người đó là ai.
để xác định địa vị pháp lý của người đó.
Trong giao dịch xã hội.
Thứ hai là hướng tới cấp căn cước cho toàn dân để phục vụ giao dịch xã hội thuận lợi.
Ai cũng có giấy tờ khẳng định địa vị pháp lý của mình để quản lý xã hội chuẩn hơn.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, việc đưa thẻ căn cước vào sử dụng không gây đảo lộn và tốn kém.
Vì thẻ căn cước được cấp theo luật mới và thẻ căn cước công dân có giá trị như nhau.
Trong điều kiện chuyển tiếp này thì không phải bỏ đi dẫn đến lãng phí như một số ý kiến lo ngại.
Tại buổi tiếp công dân định kỳ tháng 8 năm 2021.
Trên cơ sở lắng nghe tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại, tố cáo của công dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
đã trả lời những vấn đề liên quan đến trách nhiệm của Bộ Công an.
Đồng thời chia sẻ với những khó khăn mà người dân đang gặp phải.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền.
Trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao Thanh tra Bộ tiếp nhận đơn.
Và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền.
Xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Ở Đồng Nai, Đắk Lắk, Trà Vinh, Thái Bình, Hà Nội.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu thời gian tới.
Công an các đơn vị địa phương cần tập trung tuyên truyền, hướng dẫn.
Để mọi tầng lớp nhân dân tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm hình sự.
các hành vi vi phạm pháp luật, thường xuyên đổi mới hình thức tổ chức.
Đảm bảo phù hợp và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, điều kiện hoàn cảnh cụ thể.
Của từng địa bàn dân cư, cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục.
Mọi chủ trương, biện pháp, kế hoạch vận động nhân dân tham gia.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải hợp lòng dân.
Vừa sức với dân, vì lợi ích của nhân dân.
Trong tuần qua, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định của Chủ tịch nước cho 3 sĩ quan công an.
Đi làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Nam Sudan năm 2000.
2023. Thứ trưởng Lương Tam Quang tin tưởng ba đồng chí sĩ quan được nhận quyết định.
Sẽ tiếp nối truyền thống, kế thừa những thành quả của lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Khắc phục khó khăn, nâng cao năng lực chuyên môn, thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao.
tin chúng tôi vừa nhận được thưa quý vị ngày hai mươi tháng bốn
Đoàn đại biểu Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến sân bay quốc tế Komodo Labuan Bajo của Indonesia.
Để tham dự hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 13.
Gọi tắt là AMMTC 17 và các hội nghị liên quan được tổ chức tại Labuan Bajo, Indonesia.
Từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 8.
Đại tướng Listyo Sigit Prabowo, tư lệnh cảnh sát quốc gia.
Trưởng AMMTC Indonesia.
Trân trọng đón chào Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và các thành viên trong đoàn.
Hội nghị AMMTC 17 và các hội nghị có liên quan diễn ra từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 8.
Do Indonesia chủ trì với nhiều nội dung quan trọng.
Cũng tại phiên họp toàn thể AMMTC 17, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc sẽ có bài phát biểu quan trọng.
Bên cạnh đó, đoàn Việt Nam sẽ có những buổi gặp song phương với trưởng đoàn một số nước tham dự AMMTC 17.
Tại hội nghị lần này, đoàn Việt Nam tiếp tục khẳng định cam kết Việt Nam tham gia tích cực.
Và có trách nhiệm trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN nói chung và hợp tác trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia nói riêng.
Góp phần hướng tới mục tiêu vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Chủ đề của hội nghị AMMTC 14 mà Bộ Công an Việt Nam đã chủ trì trong năm 2023.
Thưa quý vị, kể từ ngày 2 tháng 8, tất cả các sân bay trên cả nước đã chính thức đưa vào triển khai.
Làm thủ tục bay bằng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 qua ứng dụng VNeID.
Tuy nhiên, qua thực tế ghi nhận thì tỷ lệ sử dụng vẫn ở mức rất thấp.
Do phần đông người dân vẫn có thói quen dùng các loại giấy tờ truyền thống khi đi tàu bay.
Để giúp cho người dân tối ưu hóa thời gian khi sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Cũng như đảm bảo được tính xác thực của thông tin cá nhân.
Mới đây, Bộ Công an đã đưa vào sử dụng thiết bị xác thực điện tử VNeID tại các khu vực kiểm soát an ninh sân bay.
Và với thiết bị này thì người dân chỉ mất từ 2 cho đến 3 giây khi làm thủ tục đi tàu bay.
Tại khu vực làm thủ tục qua cửa an ninh hàng không.
Sau khi được trải nghiệm việc xác thực tài khoản định danh điện tử mức độ 2 bằng thiết bị mới đây.
Nhiều hành khách đã đánh giá cao sự tiện lợi và không vướng phải trở ngại nào khi thực hiện.
Trước đây tôi cũng thường đi sân bay và tôi vẫn phải chuẩn bị đầy đủ.
Như căn cước công dân thì nó cũng mất thời gian hơn một chút.
Bây giờ tôi thấy dùng cái VinID.
Độ 2 nó nhanh gọn nhẹ hơn.
trước thì khoảng bốn năm giây trước đây thì khoảng hai giây
Giây. Cảm thấy là rất là hài lòng.
Cảm thấy thủ tục rất là nhanh, thuận lợi.
Mà tất cả người dân làm được như này thì tôi nói là quá tốt.
Trừ trường hợp là mạng nó bị lỗi thôi.
Còn trong trường hợp mà hệ thống mạng nó ok.
Thì mình nghĩ là sẽ tránh cho khách hàng cái việc là quên giấy tờ ở nhà.
Và với việc mình sẽ không phải nhớ mang các giấy tờ tùy thân.
Thông tin hành khách nhanh chóng được xác thực và hiển thị.
Cán bộ an ninh ngay lập tức cũng nhìn thấy trực quan thông tin này.
Nhờ đó kịp thời phát hiện thông tin giấy tờ là thật hay giả.
Việc đưa vào sử dụng thiết bị xác thực này sẽ giảm thiểu rủi ro an ninh.
Nâng cao hiệu quả hoạt động công tác quản lý tại sân bay.
Dấu hiệu bình thường chẳng hạn như khách mở ra mà thấy không vấn đề gì.
Thì cũng nhanh thôi, thì hành khách có thể có nhân viên an ninh có thể đối chiếu qua đấy.
Và sẽ coi như là cho vào bình thường.
Còn nếu có nghi vấn thì hành khách đương nhiên là phải mở.
Cái QR.
Và nhân viên an ninh trực tại vị trí đấy lại phải mở điện thoại ra.
Để quét cái mã QR đấy xem có cái mã đấy có đúng hay không.
Theo ghi nhận thực tế, số lượng hành khách sử dụng VNeID khi làm thủ tục đi tàu bay.
Đã tăng lên so với thời gian thí điểm trước đây.
Tuy nhiên, trong quá trình sử dụng vẫn còn một số khó khăn.
Như lỗi hệ thống hay bị lỗi mạng.
Một số hành khách làm thủ tục trực tuyến gặp khó khi đối sánh thông tin.
Do vừa kiểm tra vé, vừa kiểm tra tài khoản ứng dụng VNeID.
Trên cùng một thiết bị.
Trong cái quá trình thực hiện nâng cấp thì sẽ có những cái lỗi phát sinh.
Và chúng tôi sẽ khắc phục xử lý ngay.
Từ phía Bộ Công an thì các cái đơn vị bộ ngành ở các cái đơn vị mà quản lý của sân bay.
Thì cũng phải phối hợp rất là chặt chẽ triển khai cái giải pháp này.
Để kiểm tra tại sân bay.
Trong thời gian tới thì có thể tích hợp được thêm các loại giấy tờ khác.
Ví dụ như tích hợp cả vé máy bay.
Chỉ cần cái tài khoản định danh điện tử thôi cũng có thể là check in.
Tất cả trong một.
Và không cần phải vé máy bay đính kèm khi mà các điều kiện cho phép.
Để người dân dễ dàng sử dụng tài khoản định danh mức độ 2.
Khi làm thủ tục đi tàu bay, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư khuyến cáo.
Người dân cần phải chủ động bật tính năng xác minh trong ứng dụng VNEID.
Mã QR được tạo lập dùng để quét qua thiết bị chỉ có thời hạn trong một phút.
Nếu quá, công dân cần tạo lại mã QR.
Hiện các thiết bị xác thực này cũng đang được các đơn vị chức năng.
Của các bộ ngành triển khai lắp đặt nhằm hỗ trợ cho công tác kiểm soát hành khách.
Tại các cảng hàng không trên cả nước, đồng thời thay đổi thói quen của công dân.
Từ việc dùng các giấy tờ truyền thống sang phương tiện điện tử.